Giải quyết hồ sơ chính sách tồn đọng sau chiến tranh là công việc khó thực hiện trong một sớm một chiều.
Bởi những trường hợp tồn đọng đến thời điểm này đều không có đủ giấy tờ, căn cứ pháp lý chứng minh đóng góp của mình với đất nước.
Nhưng với quyết tâm không để bất cứ người có công nào phải chịu thiệt thòi.
Các cơ quan chính sách đang chạy đua với thời gian, đẩy nhanh tiến độ công tác này.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, ngành chính sách quân đội đã hoàn thiện thủ tục.
Và xác nhận 109 liệt sĩ, gần 700 thương binh, bệnh binh.
Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội vừa trao quyết định thương binh cho 52 đồng chí.
Từng chiến đấu và bị thương trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước và các cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Xúc động và tự hào khi đón nhận danh hiệu cao quý này. Bây giờ thất lạc này thì không biết là có làm lại được hoàn chỉnh không. Đấy, có nhiều khi đi này gian khổ, bệnh tình trong người nó đau, đường xá xa xôi, nắng nôi vất vả.
Nhưng mà chúng tôi lại vấn đề là có các anh đi cùng để mà xây dựng cái quyết tâm.
Đều là những người có công không còn đủ giấy tờ chứng minh được đóng góp của mình cho đất nước.
Nhưng bằng những cách làm linh hoạt như giám định thương tật, tìm kiếm thông tin tại đơn vị cũ.
Các cán bộ làm công tác chính sách quân đội đã giúp cho các đồng chí thương binh này.
Được nhận chế độ ưu đãi và ghi nhận xứng đáng của Đảng và Nhà nước.
Chúng tôi luôn đặt bản thân mình vào cái địa vị của các bác thương binh.
Để nỗ lực tích cực là thiết lập hồ sơ để làm sao mà đối tượng thương binh không bị sót.
Không để lọt những đối tượng không phải là thương binh mà lại thụ hưởng sai.
Cái chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đến giờ phút này thì tôi đã được nhận.
Chế độ thương binh nhà nước cấp cho, tôi rất vui mừng phấn khởi.
Đảng, nhà nước, nhân dân ta không bao giờ quên công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Trong 10 năm qua, quân đội đã tích cực giải quyết hồ sơ chính sách tồn đọng.
Qua đó xác nhận hơn 1.154 liệt sĩ, gần 10.000 thương binh, gần 6.500 bệnh binh.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng công việc này sẽ tiếp tục.
Được hết lòng thực hiện.